Sáng ngày 8 tháng 8, Bộ Tư lệnh Tp Hcm đã trao tặng 100.000 phần quà trị giá 30 tỷ đồng.
Giúp người dân có hoàn cảnh khó khăn do tác động của dịch Covid 19.
Ở 312 xã phường thị trấn trên địa bàn thành phố có hoàn cảnh khó khăn do tác động của dịch Covid 19.
Đây là sự quan tâm, chia sẻ, động viên để bà con tiếp tục nỗ lực, cố gắng vượt qua khó khăn.
Yên tâm tin tưởng, đồng thuận và thực hiện tốt những chủ trương, quyết sách phòng chống dịch của Đảng, Nhà nước và thành phố.
Tại buổi lễ, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp Hcm Phan Văn Mãi cho biết.
Thành phố đang tập trung mọi nguồn lực để phòng chống dịch, chăm lo sức khỏe đời sống cho người dân.
Để sớm kiểm soát tình hình dịch bệnh để thành phố trở lại trạng thái bình thường mới.